Thì chúng tôi đã ra quyết định xét xử luôn. Như vậy, tính từ thời điểm xảy ra vụ việc cho đến khi đưa ra xét xử vụ án chỉ có 6 ngày.
Điều này cho thấy các cơ quan tiến hành tố tụng.
Đã rất khẩn trương trong việc thực hiện thủ tục rút gọn.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Để kịp thời đưa ra truy tố, xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Nhằm răn đe vi phạm.
Các hành vi phạm tội chỉ xảy ra trong vòng từ 5 đến 6 ngày đã được đưa ra xét xử.
Đây là một quy trình xét xử theo tinh thần rút gọn và rất là khẩn trương.
Và chúng tôi thấy rằng các hình phạt đưa ra tại các địa phương.
Ví dụ như Quảng Ninh, Bắc Ninh hay Thái Bình.
Đã xét xử ba cái vụ này và cái mức hình phạt đều là rất là nghiêm khắc.
Nhằm răn đe những đối tượng khác nếu có ý định có hành vi phạm tội.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng còn có những cái đề nghị thêm.
Là các địa phương phải phối hợp tốt hơn nữa.
Để làm sao mà tất cả các loại tội phạm liên quan đến dịch bệnh Covid.
Đều được xét xử, tiến hành điều tra truy tố và xét xử.

Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Tại Nghệ An đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Nguyễn Năng Tĩnh.
Phạm tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó ngày 5 tháng 11 năm 2019.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Vụ án Nguyễn Năng Tĩnh về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật.
Phẩm nhằm chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Với mức án dành cho bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù.
Phạt quản chế bị cáo 5 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các tài liệu chứng cứ do các cơ quan chức năng điều tra thu thập.
Một lần nữa đã chứng minh bị cáo Nguyễn Đăng Tĩnh.
Thông qua trang Facebook cá nhân đã viết nhiều bài có nội dung xuyên tạc bản chất.
Của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phủ nhận thành quả cách mạng của dân tộc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xuyên tạc lịch sử, xâm phạm chính quyền nhân dân và chế độ chủ nghĩa xã hội.
Nhằm chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù giam.
Và quản chế 5 năm tại địa phương sau khi bị cáo chấp hành xong án phạt tù.
Tiếp tục thông tin về vụ nổ súng xảy ra vào tối qua tại phố Chợ Đôn.
Phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Trưa nay, Công an thành phố Hải Phòng có thông tin chính thức, bước đầu làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Cụ thể vào tối ngày hôm qua tại nhà số 2/32 Chợ Đôn, phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân.
Anh Trần Minh Quyền cùng vợ và con đang ngồi trong nhà thì có khoảng 2 đến 3 đối tượng đi xe ô tô đến trước cửa nhà.
Một trong số các đối tượng này sử dụng súng bắn thẳng vào bên trong, rất may là không có ai bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, các đối tượng đã nhanh chóng lên xe ô tô bỏ chạy.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nợ tiền cá độ bóng đá.
Cho đến 11 giờ đêm qua thì một vụ nổ súng khác cũng xảy ra tại nhà khách Vạn Hoa, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trước đó, nhóm nhân viên của công ty cổ phần dịch vụ bảo vệ toàn cầu tổ chức ăn uống rượu.
Trong số nhóm này có Đào Nam Ninh.
Tham gia buổi nhậu, Đào Nam Ninh còn mời thêm Nguyễn Thành Nam, Hoàng Đình Tuân và Nguyễn Ngọc Tân.
Trong lúc ăn uống đã xảy ra mâu thuẫn giữa nhóm nhân viên bảo vệ của công ty Toàn Cầu và nhóm của Nam.
Giữa lúc xô xát đã có tiếng súng nổ phát ra từ nhóm nhân viên bảo vệ của công ty Toàn Cầu.
Hậu quả, Tuân và Nam bị thương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ được nhiều hung khí là dao, tuyếp sắt cùng một hộp tiếp đạn.
Bên trong có 4 viên đạn và 3 viên đạn loại đạn công cụ hỗ trợ, đồng thời khống chế bắt giữ 3 đối tượng là nhân viên công ty bảo vệ toàn cầu.
Bao gồm Đinh Quốc Hiệp, Bùi Đức Vĩnh, Phạm Văn Hoàng.
Và thông tin chi tiết về các vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Còn bây giờ chương trình sẽ được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi đến Công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Về việc đề nghị hỗ trợ xử lý số điện thoại gọi đến đầu số 115 để phá rối và khoảng 70% tổng số cuộc gọi đến trung tâm này.
Theo thống kê từ đầu năm 2020 đến nay, có khoảng 70% cuộc gọi đến trung tâm 115 là phá rối.
Điển hình ngày 15 tháng 4 năm 2020, trung tâm có nhận được cuộc gọi từ một số thuê bao đầu số 09.
Gọi đến 115 tất cả 251 cuộc, thời lượng từ 1 giây đến 23 giây.
thời gian gọi từ mười bốn h mười hai đến hai mươi ba h
4 h 12 đến 23 h 42 phút, không có nội dung, chỉ nghe tiếng TV.
Việc này đã ảnh hưởng đến xử lý cuộc gọi thực sự cần thiết khác của người dân.
Cũng như gây áp lực cho nhân viên tiếp nhận cuộc gọi.
Do đó, Trung tâm cấp cứu 115 đề nghị ban giám đốc Công an thành phố, Sở Thông tin Truyền thông.
Xem xét có giải pháp hỗ trợ đơn vị để ngăn chặn những trường hợp nêu trên.
Trung tâm cấp cứu 115 thành phố là đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế.
Có nhiệm vụ tiếp nhận các cuộc gọi của người dân với nhu cầu cấp cứu chăm sóc sức khỏe trong những tình huống đặc biệt khẩn cấp thông qua đầu số 115. Thời gian.
Qua ngoài đội xe của trung tâm, 200 taxi của hãng Mai Linh cũng đã tham gia hỗ trợ người bệnh miễn phí.
Túc trực tại các khu vực trọng điểm để tiếp nhận sàng lọc, tư vấn chuyển bệnh.
Những trường hợp nghi ngờ hoặc có liên quan từ nhiều nguồn.
Kính thưa quý vị, gần một tháng qua thì người dân ở khu Khang Điền Mega Village.
Và Khang Điền Melosa Garden quận 9 tp Hcm đã hết sức khổ sở.
Bởi vì đường rẽ vào khu dân cư này đã bị đóng lại.
Gây bất tiện cho cư.
Dân khi mà lưu thông hàng ngày. Đáng nói là việc đóng đường ngang này.
Thì làm tăng nguy cơ tai nạn giao thông chết người.
Ngày 27 tháng 3, hơn 1.000 hộ dân sinh sống ở khu vực Khang Điền Mega Villa.
Quận 9, tp hcm hết sức bất ngờ khi thấy lực lượng chức năng treo băng rôn thông báo.
Đóng điểm rẽ vào khu dân cư và ngay sau đó đã triển khai làm giải phân cách.
Để đóng đường rẽ này, điều này khiến cư dân ở đây gặp nhiều khó khăn trong di chuyển.
Đóng lại là trở thành một cái chuyện bất tiện cho người dân.
Ví dụ như xe hơi thì là phải đi vòng một vòng rất xa, còn những người mà đi xe gắn máy.
Thì họ đi ra đây, đi qua bên này thì gặp đóng thì buộc lòng.
Có những chiếc xe buộc lòng họ phải chạy ngược chiều.
Hơn 4 năm nay tôi ở đây thì tai nạn có xảy ra, nhưng mà những tai nạn đó là những tai nạn.
Là trầy xước sơ sơ, không có tai nạn nghiêm trọng, cho nên không hiểu Sở Giao thông Vận tải.
Là căn cứ vào đâu mà lại đóng con đường dân sinh của cư dân ở đây?
Nếu mà đóng cái đường này thì phải có một cái phương.
Cái đường nào để cho chúng tôi đi nó thoải mái chứ.
Chứ theo như hiện trạng bây giờ là đường ở dưới đây và đường trên đây đi rất là nguy hiểm.
Vòng xoay Phú Hữu là điểm đen giao thông, nỗi ám ảnh của bà con khu dân cư nói riêng.
Và cả người dân quận 9 vì mật độ xe container, xe tải lớn lưu thông dày đặc.
Gây khó khăn cho người dân, đặc biệt là người đi xe máy.
Chúng tôi đi xe máy mà muốn qua đường thì phải dừng lại để quan sát khi qua đường.
Nhưng mà cái chỗ mũi tàu đó thì không có cái điểm dừng.
Thành ra là tụi tôi dừng lại sẽ rất nguy hiểm cho chúng tôi, xe đằng sau, xe container, xe tải cùng chiều nó đi.
Và khi qua đường thì chúng tôi phải quan sát, bình thường chúng tôi chỉ quan sát bên tay phải, bên tay trái thôi.
Nhưng bây giờ chúng tôi phải quan sát hai hướng là bên tay phải nữa.
Cái hướng bên tay phải là cái hướng xe trên cao tốc họ ra thì vô tình cái làn xe máy chúng tôi nó bị kẹt ở giữa.
Trong khi chúng tôi đang ghi nhận thông tin tại hiện trường.
Nhiều người dân đã đến chia sẻ bức xúc vì trải nghiệm suýt chết của bản thân.
Khi di chuyển theo hướng phân luồng mới của Sở Giao thông Vận tải quy định.
Mình đã đi hai lần rồi, hai lần đều xém chết.
Cả hai lần đều có xe từ trong cái đường ra của cao tốc á, xe container và xe tải lớn luôn nha.
Họ chạy ra rất rất là nhanh và cảm giác giống như là mình chạy ở đây mà họ sượt ngang người mình luôn rồi nè.
Mà từ chỗ cái cầu đó mà đi lên điểm quay đầu này á là mấy cũng khoảng chừng 200 mét á, chứ đâu có ít đâu.
Và đi như vậy thì rất là nguy hiểm.
Hai cái làn xe lớn nó chạy tốc độ nhanh cùng một lúc, kẹp cái làn xe máy ở giữa.
Kẹp xe máy ở giữa thì không thể nào mà phụ nữ yếu tay lái mà họ đi được.
Mình kể cả mình đàn ông kêu mình đi lần thứ ba mình không dám đi nữa.
Trước những bất cập của việc đóng làn đường, hơn 1.000 hộ dân ở đây đã gửi kiến nghị lên cơ quan chức năng.
Với hy vọng được mở lại lối rẽ như trước để bà con đi lại an toàn.
Ngày 1 tháng 4 năm 2020, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ Tp hcm.
Đã đề xuất một số giải pháp đảm bảo an toàn cho cư dân như lắp đèn tín hiệu giao thông.
Kéo dài giải phân cách, cải tạo mở rộng điểm quay đầu xe.
Tuy nhiên, đã 20 ngày qua, người dân vẫn phải di chuyển theo hướng cũ.
Nếu mà so với cái nút này, nút mà hiện giờ đang đóng và cái điểm qua đường mới của Sở Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn phân luồng mới thì cái điểm mới này so với điểm cũ nó nguy hiểm.
Theo tôi là người trực tiếp đi nó nguy hiểm hơn gấp nhiều lần và có thể xảy ra tai nạn gây chết người.
Là cái đường này á, nếu mà nói là có độ nguy hiểm thì tôi ở đây 4 năm rồi, tôi thấy là cái mức độ va quẹt chỉ nhẹ thôi.
Nếu mà được thì theo ý tôi là làm thêm biển báo với lại cái gò giảm xóc các cái để cho người ta cẩn thận hơn nữa là theo tôi như vậy là tốt hơn.
Tại vì xung quanh đây nó rất là thoáng, thì đây là cái đường dây điện nên đây là nó có một cái khoảng trống.
Bà con đi cẩn thận quan sát là thấy được hết rõ.
Thiết nghĩ việc điều chỉnh, phân luồng giao thông là việc nên làm nhằm hạn chế.
Tuy nhiên, khi có bất cập, cơ quan chức năng cần lắng nghe ý kiến của người dân để điều chỉnh làn đường phù hợp.
Vậy mà cho đến nay, người dân ở khu dân cư Khang Điền, quận 9 vẫn phải tiếp tục đối mặt với tử thần.
Trong khi chờ đợi cơ quan chức năng có sự điều chỉnh phân luồng hợp lý.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 4, Hội Bảo vệ quyền trẻ em phối hợp cùng Trung tâm Công tác Xã hội Giáo dục dạy nghề thiếu niên thành phố.
Và các ban ngành đoàn thể của 8 quận huyện thuộc thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trao tặng quà và suất ăn cho người dân nghèo và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Tại các quận quận 3, quận 7, quận 8, quận 10, Tân Phú, Gò Vấp, huyện Bình Chánh, Nhà Bè, với phương châm phải trao tận tay đến từng người dân.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em phối hợp cùng Trung tâm Công tác Xã hội Giáo dục dạy nghề thiếu niên thành phố.
Cùng những cán bộ phường, khu phố và đoàn viên thanh niên có mặt từ sớm để chuẩn bị quà.
Vừa trao cho người dân ở các điểm đã được thông báo trước, vừa đến từng nhà của người già, gia đình neo đơn để gửi tận tay quà và suất cơm kịp lúc.
Mỗi điểm sẽ trao từ 150 đến 200 phần quà và suất cơm.
Có nhiều hoạt động xã hội thiện nguyện trên địa bàn thì cũng có phối hợp với lại các cơ sở tôn giáo thực hiện việc mà phát cơm miễn phí hàng ngày, mỗi ngày là từ 200 cho đến 360 suất cơm, thì qua đó sẽ góp phần mỗi người chung tay thì vừa phòng chống dịch bệnh mà.
các cơ sở tôn giáo thực hiện việc phát cơm miễn phí hằng ngày mỗi ngày từ hai trăm linh cho đến ba trăm sáu mươi xuất cơm
Được biết, hoạt động này sẽ được Hội Bảo vệ quyền trẻ em, Trung tâm Công tác Xã hội Giáo dục dạy nghề thiếu niên thành phố, các mạnh thường quân thực hiện liên tục từ nay cho đến hết ngày 26 tháng 4.
Với 10.000 suất ăn trưa và 300 phần quà cho người dân khó khăn và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt nhằm góp phần hỗ trợ và chăm lo cho họ vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Người ta cho bao nhiêu mình cứ ngày tới ngày mình cứ lấy đó.
Mình ăn, không chứ không đi làm cái gì. Chờ ngày chừng nào người ta đi làm thì mình lại đi làm tiếp.
Quả vậy thì cảm ơn mấy người giúp đỡ với cảm thấy là cũng sung sướng trong lòng chút.
Nhưng mà đối với người dân nghèo bây giờ là nó rất là quý giá, với cái tấm lòng của những cấp lãnh đạo ở phường rất là quý giá đối với chúng tôi.
Vì đó là có sự quan tâm rất rõ rệt. Đó, thành ra là người dân mừng lắm.
Theo ghi nhận, hơn một tháng nay tại tp hcm.
Có rất nhiều tổ chức đơn vị mạnh thường quân cùng góp sức chung tay với chính quyền thành phố hỗ trợ chăm lo cho người dân nghèo có hoàn cảnh khó khăn trong tình hình dịch bệnh.
Bằng nhiều hình thức, nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa và qua đây thể hiện tinh thần tương thân tương ái rất được biểu dương và nhân rộng.